Vào rạng sáng ngày hôm nay 20 tháng 10, kho đông lạnh của công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm đóng tại thành phố Hồ Chí Minh đã bốc cháy.
May mắn lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đã kịp thời ngăn cháy lan, bảo vệ được nhiều diện tích khác của công ty.
Thông tin ban đầu khoảng 3 giờ 15 phút sáng cùng ngày, người dân phát hiện khói lửa bốc lên từ công ty cổ phần kỹ nghệ thực phẩm Việt Sinh nằm trên đường tỉnh lộ 10.
Phường An Lạc A, quận Bình Tân nên hô hoán dập lửa.
Nhiều người đã dùng nước bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành. Do bên trong công ty chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, hàng chục cảnh sát chữa cháy cùng 12 xe chữa cháy chuyên dụng đã có mặt tại hiện trường.
Hơn một giờ sau đám cháy được khống chế, vụ cháy đã làm thiệt hại khoảng 220 m hai diện tích kho đông lạnh và khu vực văn phòng của công ty.
Bảo vệ được gần 2.700 m hai diện tích khác thuộc khu vực của công ty này, đồng thời ngăn chặn không để cháy lan sang các khu vực khác.
Và nhà dân xung quanh.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.